Tại Thanh Hóa, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Mai Quang Bính sinh năm 1963 và Vũ Văn Phụng sinh năm 1971 đều ở thị xã Bỉm Sơn về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, năm 2017, Mai Quang Bính, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thị xã Bỉm Sơn và Vũ Văn Phụng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất thị xã Bỉm Sơn đã thẩm định và tham mưu trình Chủ tịch UBND thị xã Bỉm Sơn cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định của pháp luật về đất đai cho một hộ gia đình ở phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.